Từ năm 2004, thực hiện dự án di dân tái định cư Thủy điện Sơn La, hàng nghìn hộ dân của tỉnh Lai Châu đã chuyển đến nơi ở mới sinh sống.
Trong đó gần 90 hộ dân phi nông nghiệp ở xã Chăn Nưa, huyện Sìn Hồ đã tiên phong chuyển đến tái định cư tại thị trấn Phong Thổ, huyện Phong Thổ.
Đến nay, sau hơn 10 năm sinh sống ở nơi ở mới, hơn 50% số hộ dân phi nông nghiệp ở nơi đây đã chuyển về nơi ở cũ hoặc chuyển đi nơi khác sinh sống.
Thôn Pa So, thị trấn Phong Thổ, nơi có hơn 40 hộ dân phi nông nghiệp về đây tái định cư.
Nhưng đến thời điểm hiện tại, thôn chỉ còn 18 hộ định cư, chủ yếu là những người già hưu trí, có lương trụ lại quê mới.
Gia đình ông Thắng là một trong những người tiên phong đi tái định cư nơi đây.
Trước ở xã Chăn Nưa, huyện Sìn Hồ, gia đình ông buôn bán làm ăn thu nhập ổn định.
Tuy nhiên đến nơi đất mới, đất nhà nước cấp chỉ đủ làm nhà.
Hơn 10 năm sau, chính quyền thị trấn cũng bố trí cho gia đình ông một chỗ buôn bán trong chợ trung tâm.
Nhưng việc buôn bán không thuận lợi.
Ông cho biết do thị trấn ít dân, người mua không nhiều, buôn bán không được, không có việc làm.
Con cái ông học ra cũng có nghề nhưng chẳng xin nổi việc nên cũng đành ở nhà.
Nhà ông hiện nay cũng đã treo biển bán nhà.
Lên đây đến 10 năm rồi mà thực sự ra để mà biết được đường đi lối lại các thứ ngóc ngách qua số khí.
Dân nó không tập trung mấy.
Dạng là Buôn bán. Hơn chục năm.
từ chợ trung tâm bán khó
Là huyện thì cũng có cả trường dạy nghề đấy.
Thế nhưng mà bây giờ thì chúng tôi cũng ý kiến rồi.
Tìm cái công ăn việc làm thế nào để cho bà con.
Thế nhưng mà cũng chỉ trả lời chung chung, cũng chưa biết kiểu gì cả.
Tương tự như thôn Sapo, thôn tái định cư Hữu Nghị cũng thuộc thị trấn Phong Thổ.
Có 44 hộ dân phi nông nghiệp từ xã Chăn Nưa về định cư.
Nhưng đến nay thôn chỉ còn 22 hộ ở lại.
Nơi mới. Hiện những hộ dân còn trụ lại cũng đang rất khó khăn trong việc vay vốn làm ăn.
Nhiều con em đi học về cũng không xin được việc nên cũng đã đi nơi khác để tìm việc làm.
Tức là cái khó khăn nhất là bây giờ là đất cát chỉ có vẻn vẹn 200 mét đất.
Mét vuông đất.
Còn buôn bán thì cạnh tranh buôn bán.
Đấy, như các anh đã thấy đấy.
Ở chợ bây giờ buôn bán bây giờ là dân cư nó không như ở thành phố.
Dân cư rất thưa thớt.
Vấn đề thứ hai.
Thì về cái đầu tư về công ăn việc làm.
Thì những người ra đi học về, học nghề về.
Học nghề về để tạo công ăn việc làm.
Cũng rất khó.
Giờ đòi hỏi chứng chỉ.
Thì mới ngân hàng chính sách mới đầu tư.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân thị trấn Phong Thổ lại khẳng định bà con quay về là vì không quen nơi ở mới.
Trong đó chủ yếu là những người.
Già, hết tuổi lao động, người đã nghỉ hưu, người còn sức lao động thì vẫn ở lại làm ăn.
Hiện tại chính quyền địa phương cũng đang rất lúng túng tìm giải pháp để giải quyết sinh kế cho những hộ dân này.
Riêng về cái thứ nhất là về cấp hộ nông nghiệp.
Khẳng định với các đồng chí là do là tuổi già sức yếu muốn về quê.
Chứ còn ngoài ra những trường hợp còn trẻ.
chủ yếu là những trường hợp không còn sức lao động

cái tổng quán tổng quán sinh hoạt của bà con này

Thế là cái tập quán sinh hoạt của bà con mình ở dưới kia là rất đông anh em, rất đông bạn bè, thế là không quen về dưới kia để người ta sinh hoạt.
Theo chủ trương của chính phủ, việc di dân nhường đất cho các dự án thủy điện là phải bảo đảm cho cuộc sống của nhân dân.
Nơi ở mới bằng hoặc cao hơn so với nơi ở cũ.
Tuy nhiên, bất cập trong quy hoạch, trong quản lý.
Vấn đề việc làm, giải quyết sinh kế cho nhân dân tại các điểm tái định cư hiện vẫn đang là bài toán còn nhiều khó khăn, cần sớm được giải quyết.